Thưa quý vị, sau nửa năm nghỉ đến trường và học trực tuyến vì dịch Covid-19.
Vào ngày hôm qua, ngày 13 tháng 12, học sinh lớp 9 và lớp 12 ở thành phố Hồ Chí Minh đã đi học trực tiếp.
Lãnh đạo Sở Y tế và Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm đã dẫn đầu đoàn kiểm tra đến các trường.
Để thị sát tình hình đi học ngày đầu tiên của học sinh.
Kiểm tra các điều kiện đảm bảo an toàn phòng chống dịch của các nhà trường.
Học sinh vào trường đều được kiểm tra nhiệt độ, khai báo y tế.
Và các trường cơ bản thực hiện đầy đủ yêu cầu về phòng dịch.
Tuy nhiên, dưới góc độ chuyên môn, Sở Y tế đã có thêm một số khuyến cáo đối với các trường.
tuy nhiên với góc độ chuyên môn sở y tế đã có thêm một số khuyến cáo đối với các trường
Mặc dù tỷ lệ phụ huynh của học sinh lớp 9, 12 thành phố đều đồng thuận cho học sinh đi học rất cao.
Đạt trên 80%, nhưng không phải tất cả các trường trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Trên địa bàn tp hcm đều tổ chức dạy trực tiếp trong hôm nay.
Như trường hợp các trường ở huyện Củ Chi lùi thời gian cho học sinh lớp 9 và lớp 12.
Đến trường xuống ngày 20 tháng 12, chậm một tuần so với lịch chung của thành phố.
Vì đa số phụ huynh trên địa bàn huyện chưa muốn cho con đến trường trở lại.
Tại buổi thị sát, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm cho biết.
Ngành giáo dục đã chuẩn bị rất kỹ cho học sinh lớp 9, lớp 12 tới trường.
Nhưng không phải tất cả học sinh hai khối này đều đi học.
Do cái đánh giá mức độ an toàn ở từng khu vực cũng như là được ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố Thủ Đức.
Và các quận huyện rà soát đánh giá lại.
Cái phương án, cái kế hoạch của nhà trường.
Tại vì chúng ta đang tổ chức cho các cái trường thích ứng với lại cái việc mà xử lý các cái tình huống.
Cho nên là trong 2 tuần lễ này thì không có đặt nặng vấn đề là triển khai học tập.
Các cái nội dung kiến thức mà làm cho cái việc mà đi học lại nó trở thành một cái nề nếp.
Để phụ huynh an tâm và học trò đến trường thực sự là an toàn.
Sở Y tế và Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm đã soạn kịch bản với các tình huống.
Khi bùng phát dịch vào trường.
Nhưng trong thời gian sắp tới, ngành giáo dục phải chủ động.
Thầy cô dạy trên lớp quan sát và xử lý các tình huống.
Không gây hoang mang nếu có những ca nghi nhiễm.
Khi có ca nhiễm cần thực hiện theo quy định của ngành y tế.
Và lớp có ca nghi nhiễm sẽ chuyển sang dạy và học trên.

đẫu nhiệm cuốn c morgan